Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, mưa lớn từ ngày 29 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11 đã làm hai người chết, một người mất tích do lũ cuốn trôi tại huyện Hương Khê, Hà Tĩnh, một người chết do cây đổ vào nhà tại xóm Lũng Ngần, xã Hùng Sĩ, huyện Hào Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Nhiều đoạn đường quốc lộ 34 địa phận xã Bảo Toàn, huyện Bảo Lạc bị sạt lở gây ách tắc hiện đã thông tuyến.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, mưa lũ đã làm 860 hộ, 19 nhà văn hóa và hội quán thôn, 10 điểm trường bị ngập nước.
Cầu tràn tại các xã Hương Bình, Hương Xuân, Điển Mỹ ở huyện Hương Khê, Hà Tĩnh bị ngập, đập tắt xã Hòa Hải, huyện Hương Khê bị vỡ với chiều dài 15 m, rộng 7 m, sâu xuống 4 m.
Mưa lũ cũng làm sạt lở 100 mét tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua thôn Liên Châu, xã Đức Liên, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Tuy nhiên trong chiều tối ngày hôm qua, tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến.
Tại tỉnh Quảng Bình, mưa lũ gây ngập quốc lộ 15 từ 1 đến 1,2 m, tắc đường tại ngầm Bùng km 562 200.
Bốn tuyến giao thông địa phương thuộc huyện Bố Trạch ngập sâu từ 0,3 đến 0,7 mét, cô lập một số điểm dân cư của thôn Hà Môn và Mỹ Sơn.
Hiện nước đã rút, các phương tiện đã có thể qua lại.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, tuyến đường DT 623 cầu Tràn Thạch Nham bị ngập, hiện lực lượng chức năng cũng đã chốt chặn tại khu vực này.
Trong khi đó, ở huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam, có hai nhà hư hỏng do sạt lở ta luy sau nhà, 50 mét bờ sông bị sạt lở làm đổ trụ điện, khiến 400 hộ dân mất điện.